Trong thông báo mới nhất, hai nước Hungary và Na Uy cùng cho biết các quốc gia này xác nhận trường hợp đầu tiên mắc bệnh đậu mùa khỉ.
Những trường hợp nhiễm bệnh nói trên đều có liên quan đến sự bùng phát dịch đang diễn ra tại châu Âu.
Giám đốc cơ quan y tế Hungary ngày 31 tháng 5 cho biết, nước này đã xác nhận trường hợp đầu tiên mắc bệnh đậu mùa khỉ.
Theo đó, bệnh nhân này là nam giới, 38 tuổi, và giới chức y tế vẫn đang điều tra xem liệu người này gần đây có đi nước ngoài hay không.
Cùng ngày, Viện Y tế Công cộng FHI của Na Uy cho biết nước này đã xác định được trường hợp đầu tiên mắc bệnh đậu mùa khỉ.
Người nhiễm bệnh nói trên gần đây đã đi du lịch nước ngoài và trường hợp này có liên quan đến sự bùng phát dịch đang diễn ra ở châu Âu.
Trong khi đó, Cơ quan Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh Hàn Quốc KDCA ngày 31 tháng 5 cho biết.
Cơ quan này dự kiến xếp bệnh đậu mùa khỉ vào nhóm các bệnh truyền nhiễm cấp độ 2 trong bảng phân chia gồm 4 cấp độ.
Do bệnh này đang lây lan nhanh khắp nơi trên thế giới, dù Hàn Quốc chưa ghi nhận ca mắc nào.